Thưa quý vị, đúng ngày này cách đây 45 năm, ngày 15 tháng 4 năm 1974, ngày 15 tháng 4 năm 2024.
Cục Cảnh sát Bảo vệ Bộ Công an, nay là Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, được thành lập.
Ngay từ những ngày đầu, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát bảo vệ luôn sát cánh cùng với quân và dân cả nước.
Vượt qua khó khăn, gian khổ, góp phần tích cực đập tan mọi âm mưu, hoạt động của các thế lực thù địch.
Truy quét biệt kích, thổ phỉ, bảo vệ tuyệt đối an toàn các cơ quan của Đảng, nhà nước.
Các mục tiêu quan trọng của đất nước, trở thành lá chắn thép bảo vệ Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Cùng với các lực lượng vũ trang, lực lượng an ninh vũ trang miền Nam, nay là tiền thân của cảnh sát cơ động ngày nay.
Đã chiến đấu anh dũng, kiên cường, tiêu diệt địch, bảo vệ tuyệt đối an toàn căn cứ cách mạng.
Và tham gia tiếp quản, bảo vệ an ninh trật tự vùng mới giải phóng, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Ngày vui đại thắng của dân tộc.
Và vào ngày hôm nay, hòa chung không khí kỷ niệm 45 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Cùng với lực lượng cảnh sát cơ động trên cả nước, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Tp Hcm.
Cũng đã có nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Năm qua, lực lượng cảnh sát cơ động Công an Thành phố Hồ Chí Minh là đơn vị nghiệp vụ.
Thực hiện hiệu quả các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, tăng cường công tác tuần tra trên các tuyến.
Địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự, thường xuyên huấn luyện, sẵn sàng tác chiến trên mọi mặt trận.
Tổ chức lực lượng, phương tiện, trang thiết bị bảo vệ mục tiêu sự kiện quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh.
Trung đoàn cảnh sát cơ động thì công an Thành phố Hồ Chí Minh được giám đốc công an thành phố cũng như bộ công an.
Là giao nhiệm vụ là thường xuyên huấn luyện, ứng trực sẵn sàng xử lý các tình huống phức tạp về an ninh trật tự trên địa bàn thành phố.
Đồng thời cũng sẵn sàng là tăng cường hỗ trợ cho các địa bàn giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh.
Thứ hai nữa là ngoài cái nhiệm vụ thường xuyên ứng trực sẵn sàng xử lý tình huống về an ninh trật tự.
Lực lượng cảnh sát cơ động còn có nhiệm vụ phối hợp với lại các phòng nghiệp vụ của công an thành phố và các lực lượng khác.
Tuần tra kiểm soát, rồi đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, tham gia các chuyên án theo chỉ đạo của ban giám đốc và của bộ.
Trong không khí kỷ niệm 45 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát cơ động.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an Tp Hcm đã tổ chức lễ báo công dân Bác tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi dâng hương, cán bộ chiến sĩ đã ôn lại chặng đường 45 năm chiến đấu, xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát cơ động nói chung.
Và truyền thống vẻ vang của Trung đoàn Cảnh sát cơ động Công an tp Hcm nói riêng.